Bệnh viện Phụ sản thành phố Cần Thơ cho biết vừa hoàn thành việc sản xuất 1.000 khẩu trang vô khuẩn.
Để hỗ trợ cho thành phố Riverside, bang California, Mỹ.
Trong lúc tình hình dịch bệnh COVID-19 đang bùng phát ở nước này.
Riverside là thành phố kết nghĩa với thành phố Cần Thơ từ năm 2015.
Đây là việc làm nhỏ nhưng đầy ý nghĩa trong tình hình nhiều bang của Mỹ đều có ca mắc COVID-19.
Được biết trong những ngày qua, Bệnh viện Phụ sản thành phố Cần Thơ cũng đã may 10.000 khẩu trang vô khuẩn.
Và tiếp nhận trên 10.000 khẩu trang do các nhà hảo tâm đóng góp.
Hỗ trợ cho khu cách ly tập trung ở trường quân sự thành phố Cần Thơ, đồng thời cấp miễn phí cho nhiều bệnh nhân.